Và mới đây thôi thì chính những sản phẩm được người tiêu dùng ưa chuộng và đã trở thành những thương hiệu quen thuộc cũng đã được công bố là có thành phần độc hại vượt quá mức công bố gấp nhiều lần. Vâng.
Sau buổi làm việc của đoàn thanh tra Bộ Y tế với công ty trách nhiệm hữu hạn URC Hà Nội, mới đây thôi thì công ty này đã ra thông báo tạm dừng lưu thông hai lô sản phẩm bao gồm là trà xanh hương C2, ngày sản xuất là ngày 11 tháng 1 năm 2016, hạn sử dụng ngày 11 tháng 1 năm 2017 và nước tăng lực hương dâu hiệu Rồng Đỏ, ngày sản xuất là 14 tháng 1 năm 2016 và hạn sử dụng là 14 tháng 10 năm 2016 do có hàm lượng chì cao hơn mức đã công bố.
Trong đó sản phẩm trà xanh Hương C2 có ngày sản xuất là 11 tháng 1 năm 2016 và hạn sử dụng là 11 tháng 1 năm 2017, có hàm lượng chì theo công bố là nhỏ hơn hoặc là bằng 0,05 mg trên một lít.
Tuy nhiên, kết quả của Viện Kiểm nghiệm do Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia thực hiện là 0,46 mg trên một lít, tức là cao hơn 9 lần so với mức công bố.
Còn sản phẩm nước tăng lực hương dâu hiệu Rồng Đỏ, ngày sản xuất là 14 tháng 1 năm 2016 và hạn sử dụng là 14 tháng 10 năm 2016, có hàm lượng chì theo công bố là nhỏ hơn hoặc là bằng 0,05 mg trên một lít. Tuy nhiên, kết quả kiểm nghiệm do Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia thực hiện là 0,21 mg trên một lít, tức là cao hơn 4 lần so với mức đã công bố. Đoàn thanh

Về thanh tra bộ trước ngày 26 tháng 5 năm 2016, chờ xử lý tiếp theo quy định.